Vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Hội đồng thẩm định quy hoạch hạ tầng phòng cháy và chữa cháy thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050 tổ chức phiên họp.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ là Chủ tịch Hội đồng thẩm định, chủ trì phiên họp.
Cùng dự có Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an, đại diện cơ quan thường trực Hội đồng thẩm định, các đồng chí lãnh đạo các bộ ngành liên quan.
Bộ Công an xác định quy hoạch hạ tầng phòng cháy và chữa cháy là nhiệm vụ quan trọng mang tính chiến lược trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy.
Quy hoạch hạ tầng phòng cháy và chữa cháy thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050, đặt ra mục tiêu hệ thống hạ tầng phòng cháy và chữa cháy trong cả nước.
Được hoàn thiện, hiện đại, kết nối đồng bộ với hệ thống hạ tầng kỹ thuật của quốc gia, đáp ứng yêu cầu phục vụ phát triển kinh tế xã hội và bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Tập trung đầu tư cơ sở vật chất, kỹ thuật, công trình phục vụ ứng phó khẩn cấp, huấn luyện, chỉ huy điều hành, kiểm định phương tiện và nghiên cứu khoa học công nghệ phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Bộ trưởng Tô Lâm, Chủ tịch Hội đồng thẩm định nhấn mạnh, quy hoạch đã được cơ quan lập quy hoạch chủ trì, phối hợp với các bộ, cơ quan ngang bộ và các địa phương triển khai lập theo đúng quy định của pháp luật về quy hoạch.
Sau khi quy hoạch được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt sẽ là căn cứ để Bộ Công an, các bộ ngành có liên quan và Ủy ban nhân dân các địa phương triển khai thực hiện, góp phần quan trọng phục vụ sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước, giữ vững an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội, bảo vệ tính mạng sức khỏe của nhân dân, bảo vệ tài sản của nhà nước.
Đồng thời góp phần xây dựng lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu trong tình hình mới, theo đúng tinh thần chỉ đạo của Bộ Chính trị tại nghị quyết 12.
Kết thúc phiên họp, Hội đồng thẩm định nhất trí thông qua hồ sơ quy hoạch hạ tầng phòng cháy và chữa cháy thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ phối hợp với đơn vị tư vấn nghiêm túc tiếp thu ý kiến tham gia thẩm định của các bộ, cơ quan ngang bộ, ý kiến các chuyên gia phản biện, ý kiến của các địa phương, kết luận của hội đồng thẩm định tại phiên họp hôm nay, sớm hoàn thiện nội dung quy hoạch theo quy định của pháp luật, trình Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.

Đến năm 2023, phấn đấu hoàn thành việc đầu tư xây dựng nhà ở doanh trại đối với 100% công an xã thị trấn trên toàn quốc. Đến hết năm 2025, 100% công an xã được đầu tư xây dựng trụ sở làm việc, sinh hoạt, đáp ứng yêu cầu công tác.
Kết luận hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu thủ trưởng các đơn vị trực tiếp chỉ đạo nhiệm vụ giải ngân và xây dựng trụ sở làm việc, nhà ở doanh trại công an xã thị trấn, tập trung giám sát, quản lý, thực hiện bảo đảm an toàn.
Chất lượng và đúng tiến độ, khuyến khích nhà thầu đẩy nhanh tiến độ, rút ngắn thời gian thực hiện và giải ngân kế hoạch vốn năm 2023 đối với các dự án đã có kế hoạch bố trí vốn để triển khai, đã được phê duyệt tiến độ thực hiện, cá thể hóa trách nhiệm của lãnh đạo, cán bộ trong tổ chức thực hiện và cam kết về tiến độ giải ngân.
Chú trọng nâng cao chất lượng công trình, dự án, cần xem việc bảo đảm chất lượng là ưu tiên hàng đầu ngay từ khâu chuẩn bị đầu tư, thiết kế, dự toán.
Kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm chất lượng, tiến độ dự án, tiêu cực, lãng phí trong quá trình triển khai dự án.
Đồng chí Bộ trưởng đề nghị công an các đơn vị địa phương khẩn trương, quyết tâm cao, quyết liệt trong nhiệm vụ công tác giải ngân.
Cần xem công tác giải ngân xây dựng công an xã thị trấn là nhiệm vụ trọng tâm của năm 2023, phấn đấu giải ngân 100% nguồn vốn đầu tư và các nguồn kinh phí, hoàn thành 100% xây dựng nhà ở doanh trại công an xã, đảm bảo thực hiện thắng lợi mục tiêu.
Theo nghị quyết số 12 của Đảng ủy Công an Trung ương về tiếp tục đẩy mạnh xây dựng công an xã thị trấn trong tình hình mới.
Nhân dịp kỷ niệm 75 năm Công an Nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân 11 tháng 3 năm 1948, 11 tháng 3 năm 2000.
Vào tối ngày hôm nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức chương trình giao lưu nghệ thuật 75 năm khắc ghi lời Bác dạy.
Tới dự có đồng chí Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chương trình giao lưu nghệ thuật 75 năm khắc ghi lời Bác có sự tham gia của các khách mời giao lưu là nhà lý luận.
Các nhân vật tiêu biểu, gương điển hình tiên tiến được lựa chọn trong lực lượng công an nhân dân, người dân, thanh niên tiêu biểu, văn nghệ sĩ.
Thông qua các phóng sự câu chuyện thực tế, chương trình đã góp phần tuyên truyền giúp cán bộ chiến sĩ công an nhân dân nhận thức sâu sắc.
Ý nghĩa, tầm quan trọng của việc phải thường xuyên tu dưỡng rèn luyện để nâng cao ý chí chiến đấu.
Thường xuyên tự soi, tự sửa, tự tu dưỡng rèn luyện theo 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Đồng thời cổ vũ động viên toàn lực lượng phát huy cao độ bản lĩnh chính trị vững vàng.
Tuyệt đối trung thành với Tổ quốc, với Đảng, nhà nước và nhân dân và chế độ xã hội chủ nghĩa.
Kiên định mục tiêu, lý tưởng cách mạng của Đảng, có phẩm chất đạo đức trong sáng, lối sống lành mạnh.
Thật sự liêm chính, gương mẫu, gắn bó mật thiết với nhân dân.
Vì nhân dân phục vụ, củng cố tăng cường niềm tin của Đảng, Nhà nước, của nhân dân đối với lực lượng công an nhân dân.
Góp phần bảo vệ uy tín, danh dự thiêng liêng và phát huy được truyền thống anh hùng cách mạng vẻ vang của lực lượng công an nhân dân.
Vào ngày hôm nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị sơ kết các mặt hoạt động của ba cơ quan đại diện Bộ Công an tại nước ngoài.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng ghi nhận, biểu dương, đánh giá cao những kết quả nổi bật mà ba cơ quan đại diện của Bộ Công an tại Lào, Campuchia, Trung Quốc đã làm được trong thời gian qua.
Góp phần quan trọng trong công tác đảm bảo an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội của Việt Nam.
Củng cố phát triển mối quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan thực thi pháp luật của nước bạn ngày càng đi vào chiều sâu, thiết thực, hiệu quả.
Trên cơ sở đánh giá tình hình hoạt động, kết quả của các mặt công tác xây dựng lực lượng.
Hậu cần kỹ thuật của các cơ quan đại diện Bộ Công an tại nước ngoài, đồng chí Thứ trưởng đã chỉ đạo tháo gỡ ngay những khó khăn vướng mắc.
Nhấn mạnh một số nhiệm vụ, giải pháp công tác trọng tâm trong thời gian tới. Yêu cầu các đơn vị khẩn trương thực hiện các nhiệm vụ được giao.
Đảm bảo thực hiện liên thông, đồng bộ về tổ chức bộ máy, bố trí cán bộ, quan tâm chế độ chính sách, trang cấp phương tiện.
Trang thiết bị kỹ thuật phù hợp với yêu cầu công tác để các cơ quan đại diện hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Trong chiều nay, cụm thi đua số 5 khối các đơn vị trực thuộc Bộ Công an gồm Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội.
Cục Cảnh sát Giao thông, Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ, Viện Khoa học Hình sự, Cục Cảnh sát Quản lý trại giam cơ sở giáo dục bắt buộc trường giáo dưỡng.
Cục Cảnh sát Quản lý tạm giữ tạm giam và thi hành án hình sự tại cộng đồng đã tổ chức ký giao ước phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2023.
Thống nhất các nội dung, biện pháp, chỉ tiêu để đẩy mạnh phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc, các đơn vị trong cụm thi đua số 5, khối các đơn vị trực thuộc bộ cũng thống nhất tiếp tục xây dựng.
Duy trì mối quan hệ phối hợp chặt chẽ, tăng cường trao đổi kinh nghiệm, cách làm hiệu quả, sáng tạo, nhân rộng điển hình tiên tiến, động viên cán bộ chiến sĩ hăng hái thi đua, phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Chủ động nắm và dự báo tình hình, diễn biến các loại tội phạm để kịp thời tham mưu cho Bộ, Chính phủ xây dựng, tổ chức thực hiện các chủ trương, giải pháp, kế hoạch trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm và quản lý nhà nước về trật tự xã hội.
Hoàn thiện dự thảo về các dự án xây dựng văn bản quy phạm pháp luật, góp phần hoàn thiện hành lang pháp lý, phục vụ công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, kịp thời hướng dẫn về nghiệp vụ các mặt công tác đối với hệ lực lượng cảnh sát công an địa phương trong điều tra các chuyên án, vụ án có khó khăn, vướng mắc. Tiếp tục với những thông tin khác, trong khuôn khổ chuỗi hoạt động công tác tại Hà Giang, vào sáng ngày hôm nay, Cục Truyền thông Công an Nhân dân và Nhà hát Tuổi